Theo thông tư số 48 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 của Bộ Công an, khi làm thủ tục cấp căn cước công dân, cán bộ phụ trách sẽ thu chứng minh nhân dân, cắt góc và trả lại cho công dân trong trường hợp công dân đăng ký nhận thẻ căn cước công dân qua chuyển phát nhanh.
Với những chứng minh nhân dân bị hỏng bong chóc, không rõ nét thì thu hủy và hoàn thiện hồ sơ theo quy định.
Việc thu hủy chứng minh nhân dân bị hỏng bong chóc là điểm mới so với quy định trước đây.
Công dân có thể kê khai thông tin trực tuyến khi làm căn cước công dân.
Ngoài ra, trường hợp công dân làm thủ tục cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân mà làm thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu.
Nếu công dân xuất trình đầy đủ giấy tờ hợp lệ theo quy định của pháp luật về cư trú.
Thì cán bộ tiếp công dân sẽ tiếp nhận đồng thời cả hồ sơ cấp, đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân và hồ sơ điều chỉnh thay đổi sổ hộ khẩu.